Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng tỉnh Bình Định, Bệnh viện Đa khoa của tỉnh đã chính thức khai trương khu vực mở rộng có quy mô 600 giường.
Với quy mô lớn, thiết bị tối tân, bệnh viện đã có đủ điều kiện để phát triển các chuyên khoa khám chữa bệnh hiện đại dành cho người dân.
Phần mở rộng của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định có quy mô 600 giường bệnh, 25 chuyên khoa, được trang bị các hệ thống máy móc tiên tiến hiện đại.
Giúp tăng cường và nâng cao hiệu quả công tác khám và điều trị cho bệnh nhân.
Khu mở rộng này có tổng diện tích sàn hơn 50 m hai, gồm một khu nhà 12 tầng và một khu 4 tầng với tổng mức đầu tư 1.300 tỷ đồng.
Chủ đầu tư của khu mở rộng là công ty cổ phần Bệnh viện Đa khoa Bình Định.
Đây là công trình mang lại những lợi ích thiết thực cho người dân trong lĩnh vực chăm sóc và bảo vệ sức khỏe.